Công an tỉnh Tiền Giang cho biết trưa ngày 20 tháng 11, hàng trăm học viên cai nghiện tại cơ sở cai nghiện ma túy tại xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đồng loạt tràn ra cổng trại và bỏ trốn.
Sự việc xảy ra vào khoảng 10 giờ trưa, 119 học viên đã mở cổng trốn ra ngoài trong giờ sinh hoạt tại cơ sở cai nghiện.
Dù lực lượng bảo vệ cố can ngăn nhưng không được, các học viên la hét, cởi bỏ áo đồng phục, cầm gậy và lấy quần áo, lấy cả xe máy, xe đạp của người dân để tẩu thoát ra quốc lộ 1A.
Công an tỉnh Tiền Giang đã huy động hàng trăm cảnh sát để truy tìm, đưa học viên cai nghiện ma túy trở về cơ sở.
Đến 17 giờ chiều cùng ngày, lực lượng chức năng đã đưa được 66 học viên trở về trại.
Số học viên còn lại, các cơ quan chức năng đang tiếp tục truy tìm, vận động các gia đình đưa con em trở lại cơ sở cai nghiện.
Cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Tiền Giang hiện đang quản lý gần 700 học viên điều trị bệnh và dạy nghề.